Sáng nay ngày 20 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ tiếp tục phiên xét xử vụ án đánh bạc nghìn tỷ.
Liên quan đến cựu Trung tướng Phan Văn Vĩnh và cựu Thiếu tướng Nguyễn Thanh Hóa.
Phiên tòa trải qua 8 ngày xét xử với những diễn biến bất ngờ, thu hút sự quan tâm của dư luận.
Trước đó vào ngày 19 tháng 11, hội đồng xét xử đã xét hỏi bị cáo Nguyễn Văn Dương và Phan Văn Vĩnh.
Tình tiết đáng chú ý nhất đó là lời khai của hai bị cáo về việc cho và nhận tài sản.
Trong quá trình đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng được vận hành.
Theo cáo trạng, Nguyễn Văn Dương, Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty CNC khai nhận.
Bị cáo đã sử dụng một phần tiền lợi nhuận của công ty CNC và một phần lớn tiền thu được do tổ chức đánh bạc mà có.
Để cho ông Phan Văn Vĩnh, trong đó có một chiếc đồng hồ Rolex trị giá 7.000 đô la Mỹ, 27 tỷ đồng.
Hơn 1,7 triệu đô la Mỹ, một chiếc áo sơ mi, một lọ thuốc bổ gan.
Trước tòa, bị cáo Nguyễn Văn Dương xác nhận lời khai này là đúng và khẳng định là hoàn toàn tự nguyện.